Đối những cái đối tượng nào thì có nguy cơ mắc bệnh viêm gan ạ?
Và cái đường lây truyền của các bệnh viêm gan do virus thì có giống nhau hay không ạ?
Phó giáo sư có thể cho biết điều đấy cùng với tất cả quý vị.
Viêm gan virus thì nó có khá là nhiều chủng.
Với viêm gan virus A và E thì đây là đường lây truyền theo đường tiêu hóa.
Viêm gan virus E thì lây truyền theo đường tiêu hóa.
Và thậm chí nó có thể gây những cái vụ dịch.
Đặc biệt trong những cái cơ quan khi mà ăn cơm tập thể.
Gây ra những cái vụ dịch nhiễm virus viêm gan E.
Cho cả một cái cộng đồng đấy.
Và thường viêm gan virus A và E thì thường nó diễn biến lành.
A, nó có thể tự khỏi.
Nhưng viêm gan virus E thì nó có thể diễn biến nặng hơn một chút.
Và nó có thể gây ra những trường hợp suy gan.
Nếu như mà không chữa trị kịp thời.
Tuy nhiên nó lại cũng có thể tự khỏi.
Nhưng còn với viêm gan virus B, C, D.
Thì đây là virus mà lây truyền theo con đường khác.
Lây truyền theo đường máu.
Lây truyền theo con đường tình dục.
Và cái con đường mà hay lây truyền hơn cả.
Đó là con đường lây truyền từ mẹ sang con.
Và với cái việc lây truyền dễ dàng.
Theo đường máu từ mẹ sang con.
Cho nên là cái việc mà phải phòng tránh.
Việc sàng lọc.
Liệu có mắc viêm gan virus hay không.
Và nếu như không mắc viêm gan virus B.
Hay viêm gan virus C.
Thì rất may mắn là với viêm gan virus B.
Thì người ta có vaccine.
Và với căn bệnh nào mà có vaccine phòng.
Thì lúc đó có khả năng tiêu diệt hoàn toàn được căn bệnh đấy.
Cho nên nếu như trong một cái gia đình.
Mà có những người mắc viêm gan virus B rồi.
Những người còn lại sàng lọc không bị mắc viêm gan virus B.
Và tiêm phòng thật đầy đủ.
Đúng cái lộ trình.
Mà Bộ Y tế quy định.
Thì hoàn toàn sẽ đạt được.
Một cái nồng độ kháng thể rất là cao trong máu.
Và khi đạt được đến nồng độ kháng thể.
Kháng lại với viêm gan virus B.
Rất là cao.
Thì có thể được bảo vệ tuyệt đối luôn.
Khỏi phải lo lắng gì về viêm gan virus B nữa.
Nhưng với viêm gan virus C.
Thì lại là cả một vấn đề.
Tại đây là một cái chủng.
Lõi của nó chỉ có RNA thôi.
Cho nên người ta vẫn chưa sản xuất.
Ra được cái vaccine.
Để phòng cho viêm gan virus C.
Và khi chưa có vaccine phòng viêm gan virus C.
Thì tốt nhất là phải có một cái cuộc sống.
Rất là lành mạnh.
Không có tiêm chích.
Không có xăm trổ.
Không có nếu sử dụng những cái dịch vụ y tế.
Phải là những cái dịch vụ y tế rất là an toàn.
Và nếu như trong gia đình.
Đã từng có người bị mắc viêm gan virus C rồi.
Thì nên sàng lọc.
Và cũng không thể nào biết trước được.
Là mình có những cái dịch vụ gì đó.
Mà nó có thể dẫn đến những cái lây truyền.
Ví dụ như là những.
tắm gội cắt tóc rồi

Thì với những cái đối tượng như thế.
Thì đương nhiên là sẽ phải sàng lọc.
Và thường thì bao giờ chúng tôi cũng sẽ sàng lọc.
Một cách đều luôn.
Cả viêm gan virus B và C.
Tại rõ ràng là cái giá thành.
Cho một cái việc sàng lọc.
Viêm gan virus B hay C.
Không có đắt một chút nào cả.
Nếu như phát hiện ra.
Thì viêm gan virus C thì không có vaccine.
Nhưng nó lại có thuốc.
Điều trị gần như khỏi tuyệt đối luôn.
Điều trị nó gặp rất là nhiều khó khăn.
Nhưng lại có vaccine.
Cho nên nếu như không có bệnh.
Thì mình sẽ tiêm phòng.
Cũng có khả năng bảo vệ tuyệt đối luôn ạ.
Như vậy là rõ ràng là cùng với lại.
Những chia sẻ vừa rồi của giáo sư Vân Hồng.
Chúng ta có thể thấy là.
Ai cũng có thể có nguy cơ.
Nếu như mà không có một cái lối sống lành mạnh.
Đúng không ạ?